Độ thấp nhất đêm nay ở Trung Du và vùng đồng bằng Bắc Bộ tăng lên mức 15 mười tám độ.
Một số nơi ở vùng núi cao là từ 13 đến 16 độ.
Sang ngày mai nhiệt độ tiếp tục tăng hơn, toàn vùng phổ biến từ 20 đến 23 độ.
Vùng Nam đồng bằng là từ 21 đến 24 độ. Tình trạng mưa nhỏ chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi.
Tuy nhiên do ở tầng không khí 1.500 m, đới gió thịnh hành lại chuyển sang hướng đông đến đông nam.
Cùng với độ ẩm trung bình trong không khí tăng.
Nên hiện tượng sương mù nhẹ sẽ gia tăng ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ vào thời điểm sáng sớm mai.
Lui xuống Trung Bộ, nhiễu động gió đông trên cao còn duy trì nhưng sẽ hoạt động yếu hơn.
Dự báo do các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Phú Yên vẫn tiếp tục có mưa.
Một số nơi có lượng mưa vừa tập trung tại Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi trong đêm nay và sáng mai.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trời rét về đêm và sáng.
Trưa chiều có nắng yếu nên nhiệt độ cũng tăng lên khoảng từ 23 đến 24 độ.
Với các tỉnh Trung Trung Bộ, phần từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Có tiết trời se se lạnh trong buổi sớm, đến khoảng trưa chiều nhiệt độ cũng.
Tăng nhẹ hơn ngày hôm nay, giao động từ 24 cho đến 27 độ.
Trong khi đó, phần còn lại từ Bình Định đến Bình Thuận sẽ có nhiệt độ cao nhất ngày.
giao động từ 27 cho đến 32 độ.
Các tỉnh thành thuộc khu vực Tây Nguyên, mưa rào cũng chỉ xảy ra vài nơi về đêm và sáng.
Đến trưa chiều trời khô ráo hơn và có nắng gián đoạn trong ngày.
Khu vực Nam Bộ mưa vẫn còn nhưng phân bố không đều.
Chủ yếu chỉ xảy ra cục bộ ở một vài nơi, trưa chiều giảm mưa.
Trời đôi lúc có nắng và nhiệt độ tăng lên trong khoảng là 30 cho đến 33 độ.
Riêng với các tỉnh miền Tây của Nam Bộ, do ảnh hưởng của rìa Bắc dãnh áp thấp.
Xích đạo xu hướng nâng trục lên phía bắc nên mưa rông tăng hơn dưới diện giải rác.
Trong khoảng chiều tối mai.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Đặc biệt tại những vùng tiếp giáp biển.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 5, phía đông bắc có lúc cấp 6, nhiệt độ là từ 24 đến 29 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tầm nhìn xa giảm xuống 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 4, nhiệt độ là từ 25 cho đến 31 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.